Người phụ nữ này, kể từ giây phút này trở đi, họ đã ghi tên mình vào danh sách hơn 19.000 người Việt Nam đã đăng ký hiến mô tạng sau khi chết hoặc chết não.
Và có lẽ hiếm khi nào ở trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia lại có một nhóm đông người cùng đến đăng ký như vậy.
Các chị đều là thành viên của câu lạc bộ Từ Trái Tim đến Trái Tim.
Niềm vui nó không diễn tả được mà thực sự là tôi thấy rất là hạnh phúc.
Đó là một cái hành động mình đi hiến mô tạng tập thể.
Cảm xúc của mình hôm nay thì rất là hân hoan.
Mình muốn là để cho mọi người để lan tỏa những cái tấm lòng cao cả của bọn mình với cộng đồng.
Sự vô thường nó rất là mong manh.
Mình có thể là ra đi bất kỳ lúc nào.
Chính vì thế là mình muốn rằng là khi mà mình không còn nữa ấy, là mình muốn hiến tặng những cái phần cơ thể có ích của mình dành cho người khác để người ta có một cái sự sống được tiếp tục.
Hành trình để có thể đến đây.
Đặt bút ký tên mình vào tờ đơn tự nguyện xin hiến tạng này.
Các chị đã được truyền cảm hứng lớn lao từ chủ nhiệm của câu lạc bộ Từ Trái Tim đến Trái Tim là chị Trần Thị Nhung.
Cái hành động này là một hành động mà rất nhiều người đều hiểu được cái ý nghĩa của nó.
Đều thừa nhận được cái tính nhân văn cao đẹp của nó.
Thế nhưng mà để mà thực hiện cái hành động này thì không phải là ai cũng dũng cảm để làm. Cái thành công của mình ấy.
Mình giúp cho họ hiểu được cái ý nghĩa.
Và cái điều quan trọng hơn nữa là họ chiến thắng được chính bản thân mình.
Chiến thắng được cái nỗi sợ hãi của mình.
Mình biết là cũng sẽ không dễ dàng gì để thuyết phục những người trong gia đình.
Thế nên là mình cũng đã có những cái suy nghĩ là mình sẽ thuyết phục dần dần.
Và khi mà nếu mình không còn ở trên cõi đời này nữa thì mình tin rằng là những người xung quanh mình cũng sẽ ủng hộ mình.
Và những người thân cũng sẽ ủng hộ cho cái tâm nguyện của mình. Tháng 10 năm
2015 mà tôi đã tham gia hiến mô tạng thì thực sự là tại cái thời điểm đó ấy, cái khái niệm hiến mô tạng nó là một cái khái niệm rất là xa lạ.
Và nó là một cái, nó mang đến một cái cảm giác rất là sợ hãi.
Cho mọi người.
Tôi là người thứ 459 mà mình thấy là số dân của Việt Nam mình đến bây giờ là hơn 90 triệu dân.
Mà tại cái thời điểm đó là chỉ có 459 người ở khu vực miền Bắc này đăng ký hiến mô tạng.
Tức là một con số nó.
Quá nhỏ bé, quá nhỏ bé.
Thế thì nếu như mà mình mà bằng một cách nào đó mà mình có thể lan tỏa được cái điều này.
Để cho có thêm được rất là nhiều người cùng tham gia vào cái hành động rất là nhân văn.
Với cái ý nghĩa rất là cao cả như thế này.
Thì có lẽ là mình sẽ mang đến một sự hồi sinh cho rất rất nhiều người khác nữa.
Chính vì vậy mà tôi cũng mạnh dạn chia sẻ nhiều hơn với bạn bè của mình.
Mỗi một người thì chỉ có một cuộc đời để sống thôi.
Mình cứ tưởng tượng và mình cứ hình dung rằng khi mà sinh tử vô thường.
Mình nằm xuống thì sẽ tuyệt vời biết bao.
Khi mà có một ai đó, người ta vẫn nhìn thấy một bầu trời xanh qua đôi mắt của mình.
Và trái tim mình thì vẫn đập trong lồng ngực của một người khác.
Thì cái cảm giác đấy nó sẽ thật là tuyệt vời.
Điều đó có nghĩa rằng là cái chết của mình không phải là hết.
Mà cái chết của mình lại mở ra một sự hồi sinh.
Lại mang đến một sự sống, mở ra một cuộc sống tươi đẹp hơn.
Mình hy vọng rằng là tất cả mọi người.
Ai cũng nghĩ rằng là.
Khi mình mất đi, mình sẽ để lại một thứ gì đó lại cho đời.
Mình muốn rằng là khi mà mình sống thì là sẽ là sống một cách có ý nghĩa.
Và một cách tử tế nhất đến giây phút cuối cùng.
mời các đồng chí quý vị quan tâm theo dõi